Khoảng 6 giờ sáng ngày 22 tháng 5, tổ công tác công an huyện Vĩnh Linh đã tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 94C01173 do tài xế Lâm Hữu Tấn sinh năm 1986, trú tại thành phố Bạc Liêu điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe chứa khoảng 300 kg thịt lợn không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ quan điều tra, tài xế Tấn khai nhận số hàng trên được một người phụ nữ không rõ danh tính thuê vận chuyển từ tỉnh Nam Định vào thành phố Đà Nẵng.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.